Thưa quý vị, vào khoảng 15 h 30 phút đến 16 h ngày hôm qua, một trận lốc xoáy quét qua khu công nghiệp Yên Phong, Bắc Ninh.
Khiến nhiều máy tôn, cây cối ở khu vực này bị hư hại.
Một số người dân chứng kiến thì cho biết vòi rồng xuất hiện quá bất ngờ và lớn dần đã quật gãy cây cối.
Cột điện chiếu sáng và thổi bay nhiều mái tôn ở huyện Yên Phong.
Ngay khi nhận được thông tin, công an huyện đã cử người xuống hiện trường.
Phối hợp khắc phục với người dân sau sự cố và đảm bảo an ninh khu vực.
Được biết có khoảng chục ngôi nhà nằm trong tâm của vòi rồng bị càn quét hư hỏng nặng.
Nhưng rất may không có thiệt hại về người.
Hiện huyện Yên Phong đang thống kê cụ thể thiệt hại do trận lốc xoáy gây.